những chức năng và quyền hạn còn lại thì chuyển cho chính quyền địa phương và khu vực tư nhân
khi chuyển giao quyền lực cho chính quyền địa phương và khu vực tư nhân thì họ làm hiệu quả hơn gần gũi phục vụ người dân tốt hơn bởi họ hoạt động theo nguyên tắc cạnh tranh

Việc tách dịch vụ công ra khỏi chức năng quản lý nhà nước, có cơ chế chính sách nhằm thu hút hiệu quả các nguồn lực xã hội để người dân và doanh nghiệp có thể tham gia là một trong những giải pháp tinh giản bộ máy và xóa bỏ thế độc quyền lâu nay của các cơ quan nhà nước. Những cái gì mà nhà nước cần làm.